Trong những năm trở lại đây, nền kinh tế thành phố phát triển nhanh chóng, vượt xa so với các thành phố lớn khác của cả nước.
Thu hút sự quan tâm của các nhà đầu tư nước ngoài.
Chính quyền thành phố luôn tạo điều kiện thuận lợi để thu hút sự đầu tư của các doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
Và đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp hơn 310 đoàn doanh nghiệp thương mại, nhà đầu tư nước ngoài và trong nước.
Đến tìm hiểu các dự án đang mời gọi đầu tư của tp hcm.
Tìm hiểu cơ hội kinh doanh và kết nối giao thương.
Với 210 dự án mời gọi đầu tư, có tổng vốn đầu tư gần 1,2 triệu tỷ đồng, tương đương gần 54 tỷ usd.
Vào các lĩnh vực hạ tầng giao thông, cơ sở hạ tầng, nông nghiệp, thương mại, dịch vụ, chỉnh trang đô thị, giáo dục, y tế.
Trong năm 2020, thành phố sẽ tiếp tục mở rộng các chương trình xúc tiến thương mại, xúc tiến đầu tư ở nhiều quốc gia.
Chủ động mời gọi các nhà đầu tư vào các dự án thuộc 7 chương trình đột phá, 4 ngành công nghiệp trọng yếu.
Chín lĩnh vực dịch vụ ưu tiên của thành phố và các dự án thuộc đề án đô thị thông minh.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, cải thiện môi trường kinh doanh, môi trường đầu tư.
Nâng cao năng lực cạnh tranh của thành phố, tạo niềm tin cho các nhà đầu tư nước ngoài và doanh nghiệp trong nước.